Thị xã, thành phố, hình thành liên kết vùng, góp phần quan trọng phát triển kinh tế xã hội.
Cầu Phật Tích, một công trình được xây dựng trên dòng sông Đuống.
Đang dần hình thành với mục tiêu hoàn thiện mạng lưới giao thông khép kín giữa hai bên bờ sông.
Đồng thời kết nối với các tỉnh đồng bằng sông Hồng và phụ cận như thành phố Hà Nội, tỉnh Bắc Giang, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Dương.
Qua quốc lộ 1, quốc lộ 38, quốc lộ 5, quốc lộ 17 và các tuyến tỉnh lộ.
Cầu Vòm rất là đặc thù, thi công cũng rất là khó khăn. Thì cái khó của chúng.

Khí 4 là ba đơn vị thi công 5 nhịp vòng chính.
Của công trình, công đoạn đòi hỏi kỹ thuật.
Cao, các đơn vị đã huy động thiết bị, vật tư, nhân lực sẵn sàng thi công, đạt tiến độ, đảm bảo chất lượng, an toàn và được giám.
đã huy động thiết bị vật tư nhân lực sẵn sàng thi công đảm bảo chất lượng an toàn và được giám sát chẽ
Khi cây cầu hoàn thành sẽ tạo động lực thúc đẩy mạnh mẽ phát triển kinh tế xã hội tỉnh Bắc Ninh nói riêng.

cầu phật tích cây cầu thứ ba kết nối giữa hai bờ bắc và nam sông đuống

đây là một công trình kết nối giữa các khu cục công nghiệp
Đây là một công trình kết nối giữa các khu cụm công nghiệp.
Và góp phần tạo động lực cho phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Bắc Ninh.
không chỉ có vậy đây còn là một cây cầu kết nối du lịch
Cầu kết nối du lịch và là một biểu tượng mỹ quan cho tỉnh Bắc Ninh.
Hướng tới mục tiêu là đô thị loại 1, Bắc Ninh đã phát triển khu đô thị phía Tây Bắc thành phố.
Đây được xem là đô thị lõi trong quy hoạch.
Vì vậy, tỉnh Bắc Ninh đã quyết định đầu tư xây dựng tuyến đường H2.
Dự kiến công trình sẽ hoàn thành vào ngày 31 tháng 12 năm 2023 và trở thành tuyến huyết mạch trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh. Đơn vị thi công được lựa chọn cũng đã nỗ lực vượt qua khó khăn để bảo đảm tiến độ công trình. Xác định ngay từ ban đầu khi vào dự

dự kiến công trình sẽ hoàn thành vào ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba và trở thành tuyến huyết mạch trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh